Những năm qua, sách giả, sách lậu đã trở thành vấn nạn nhức nhối của ngành xuất bản.
Hoạt động in lậu, in giả, in nối bản trái phép diễn ra với quy mô lớn và tính chất ngày càng phức tạp.
Nếu không có những biện pháp đủ mạnh để ngăn chặn vấn nạn này thì sẽ tạo ra những hệ lụy hết sức nghiêm trọng.
Tình trạng sách lậu bán tràn lan ở các hiệu sách đã tồn tại từ rất nhiều năm qua.
Gây ra nhiều thiệt hại cho những nhà xuất bản.
Cùng với đó là thời gian gần đây, sự phát triển của loại hình mua bán trực tuyến.
Làm cho tình trạng này lại càng trở nên trầm trọng và khó kiểm soát.
Nhiều sàn thương mại điện tử lớn ngang nhiên quảng cáo bán sách không rõ nguồn gốc với giá cả cực rẻ.
Điều này gây ra nhiều hệ lụy không chỉ cho nhà xuất bản mà còn là vấn đề của xã hội.
Cái vấn nạn sách giả, ngôn từ trong xã hội hay dùng là sách lậu đấy.
Thì đã có từ lâu và càng ngày nó càng lan rộng.
Cũng giống như một thứ lây lan dịch bệnh vậy.
Theo tôi đến bây giờ tôi nghĩ nó là chuyện cấp bách.
Thì tôi nghĩ là đến mức độ trầm trọng, đó là không cẩn thận nó thành chuyện chính trị xã hội.
Chứ không phải chỉ chuyện lợi ích kinh tế.
Đấy là chuyện nhất.
Chuyện thứ hai là nó làm lệch lạc tất cả những chuẩn mực giá trị trong xã hội.
Trong tư tưởng văn hóa, trong cái hoạt động khoa học, vân vân.
Sách giả, sách lậu, ngoài việc vi phạm luật xuất bản, luật sở hữu trí tuệ.
Còn làm thất thu ngân sách nhà nước.
Bên cạnh đó, với chất lượng sách kém.
Nhiều sai sót còn khiến cho độc giả chán nản, ảnh hưởng đến tâm lý văn hóa đọc.
Các chế tài để xử lý tình trạng này đã được quy định khá rõ ràng trong luật.
Song trên thực tế, việc triển khai còn khá nhiều bất cập, chưa đủ sức răn đe.
Mức chung nhất của phạt hành chính đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực xuất bản này cao nhất chỉ mới 40 triệu.
Nó thu lời hàng bao nhiêu tỷ mà phạt lên mức 40 triệu thì không có ý nghĩa gì cả.
Và kể cả hình sự cũng phải xem lại mức ở mức hình sự.
Nếu là phạm tội đến mức hình sự thì cao nhất là cũng, nếu tôi không nhầm là mới tới 300 triệu.
Xử phạt tù thì mới là từ 3 tháng đến 2 năm.
Cái câu chuyện này nó sẽ ảnh hưởng lớn về mặt chính trị, văn hóa xã hội chứ không phải chỉ chuyện kinh tế.
Cần phải khẳng định rằng việc loại trừ các hành vi in, phát hành xuất bản phẩm lậu.
Là nhiệm vụ không chỉ của các cơ quan quản lý nhà nước, của chính quyền các địa phương.
Mà cần có sự góp sức của các chủ sở.
Hữu xuất bản phẩm và của toàn xã hội.
Bên cạnh việc tiếp tục nâng cao nhận thức về phòng chống sách giả, sách lậu.
Và bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ trong lĩnh vực xuất bản cho mọi người.
Thì việc tiêu dùng thông minh, trong đó có việc mua sách tại các nhà sách.
Đơn vị làm xuất bản uy tín cũng là cách để ngành xuất bản trong nước có cơ hội phát triển.